Tại Văn phòng Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo về tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương năm 2019.
Để nghe các bộ ngành báo cáo về công tác chuẩn bị cho cuộc tổng điều tra.
Tiến tới tổ chức hội nghị trực tuyến của Ban chỉ đạo Trung ương với các ban chỉ đạo tại địa phương.
Về thực hiện tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019, dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Báo cáo của các bộ ngành cho thấy, công tác chuẩn bị cho cuộc tổng điều tra dân số và nhà ở trung ương.
Năm 2019 đang chuẩn bị được hoàn tất.
Tính đến ngày 19 tháng 11 năm 2018, có 63 trên 63 ban chỉ đạo cấp tỉnh được thành lập.
Trên cơ sở việc đã tổ chức các hội thảo tham vấn ý kiến chuyên gia và người dân để xác định nhu cầu thông tin.
Tổng cục Thống kê xác định các nội dung cơ bản cần thu thập trong tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Đó là tình hình dân số, nhân khẩu học và nhà ở.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Việc thực hiện tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 là cuộc tổng điều tra rất quan trọng.
Bởi qua cuộc tổng điều tra lần này sẽ đánh giá kết quả thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đã thực hiện.
Và những tồn tại còn vướng mắc hạn chế.
Bên cạnh đó, cũng sẽ đánh giá lại chiến lược phát triển kinh tế xã hội trong vòng 10 năm qua.
2011-2020 và xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội trong 10 năm tiếp theo.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
hai mươi một 2030. Các bộ ngành cần tập trung giả soát cụ thể các nội dung liên quan.
Trong cuộc tổng điều tra để có những chi tiết cụ thể nhất về dân số, nhà ở, nhu cầu.
Để xây dựng bền vững kế hoạch phát triển kinh tế xã hội lâu dài và có tầm nhìn trong tương lai.